Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất của chúng tôi.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hà Nội cho biết, thời gian gần đây, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đang diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn mới rất tinh vi.
Các đối tượng lừa đảo thường sử dụng các tài khoản ngân hàng do mua bán để thực hiện giao dịch chuyển và nhận tiền của bị hại.
Sau đó rửa tiền bằng nhiều phương thức khác nhau.
Theo đó, thủ đoạn của các đối tượng thường là đăng tải thông tin trên các diễn đàn, hội nhóm mạng xã hội.
Về việc thuê, mua tài khoản ngân hàng hoặc tiếp cận với những người lao động có thu nhập thấp.
Người thiếu hiểu biết về pháp luật hoặc sinh viên các trường cao đẳng đại học nhờ thuê mở tài khoản ngân hàng.
Để nhận tiền công với giá từ 500.000 đến 1 triệu đồng.
Sau khi mở tài khoản, chủ tài khoản phải bàn giao thông tin đăng nhập internet banking.
Sim điện thoại, đăng ký tài khoản, thẻ ngân hàng cho đối tượng.
Đối tượng sẽ sử dụng các tài khoản ngân hàng này vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây nhất, ngày 15 tháng 4, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng Hoàng Văn Cương và Nguyễn Anh Văn, cùng sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, hai đối tượng có trình độ đại học này đã dùng công nghệ tạo hình ảnh.
Một salon ô tô không có thật tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình để làm hình nền tài khoản Facebook ảo.
Sử dụng hình ảnh các xe ô tô cũ trên mạng để đăng quảng cáo bán với giá rẻ.
Sử dụng số điện thoại và tài khoản ngân hàng đứng tên của người khác để nhận tiền đặt cọc.
Lực lượng chức năng xác định từ tháng 11 năm 2023 đến thời điểm bị bắt giữ.
Số người bị các đối tượng lừa đảo lên đến gần 100 người trên địa bàn cả nước.
Và số tiền bị chiếm đoạt khoảng 500 triệu đồng.
Trên thực tế, hành vi mua bán, cho thuê, cho mượn tài khoản ngân hàng hiện nay diễn ra rất phổ biến.
Đây là một trong những nguyên nhân khiến tình trạng tội phạm liên quan đến lừa đảo, gian lận, đánh bạc.
Phân tích tình trạng này, đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Hiện nay việc mua bán tài khoản ngân hàng để thực hiện hành vi lừa đảo là một vấn đề đáng báo động.
Mặc dù cơ quan chức năng đã.
Nhiều lần cảnh báo cũng như triển khai quyết liệt các giải pháp ngăn chặn để bảo vệ quyền lợi của các tổ chức cá nhân.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn thường xuyên xảy ra và ngày càng lan rộng.
Cụ thể, các đối tượng sử dụng hàng trăm hội nhóm ở trên không gian mạng.
Thông qua mạng xã hội như Facebook, Telegram, Zalo rồi đăng tải công khai các thông tin mua bán tài khoản ngân hàng.
Với số tiền vài trăm nghìn đồng, chúng có thể mua bán một tài khoản ngân hàng.
Bao gồm cả thẻ vật lý và sim điện thoại đăng ký cho dịch vụ mobile banking. Từ các vụ việc xảy ra gần.
Đây, đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an khẳng định.
Tình trạng này không chỉ gây thiệt hại lớn về mặt tài chính cho nạn nhân.
Mà còn làm suy yếu niềm tin vào hệ thống tài chính và ngân hàng.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật nghiêm trọng, tiềm ẩn nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, tội phạm rửa tiền, đánh bạc và ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự.
Đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cũng cho hay.
Tiếp đó, các đối tượng lừa đảo sẽ tìm những người có cùng tên với tài khoản trên mạng xã hội để thực hiện hành vi lừa đảo.
Chúng có thể xâm nhập thẳng vào các tài khoản Facebook hoặc gửi các đường link ở trên mạng xã hội để cài cắm các mã độc.
Thậm chí gửi các email chứa các đường link dẫn đến các web nhằm mục đích cướp tài khoản.
Có thể kể đến các thủ đoạn.
Thứ nhất, mua bán trực tuyến.
Các đối tượng lừa đảo thường tìm các tài khoản ngân hàng có sẵn trên các diễn đàn.
Hoặc thông qua các mạng xã hội trên các web chúng đăng tải trực tiếp.
Hoặc tìm kiếm những người sẵn sàng bán hoặc cho thuê tài khoản của mình thực hiện giao dịch.
Thủ đoạn thứ hai, các đối tượng có thể thuê các tài khoản ngân hàng từ những người sở hữu.
Với mục đích tạm thời thực hiện các giao dịch trên không gian mạng.
Người sở hữu tài khoản có thể không biết mục đích sử dụng thực sự tài khoản của mình.
Thủ đoạn thứ ba, tạo các tài khoản giả.
Cụ thể, các đối tượng lợi dụng các giấy tờ tùy thân giả mạo.
Hoặc sử dụng các thông tin cá nhân bị đánh cắp.
Các đối tượng lừa đảo có thể mở các tài khoản ngân hàng.
Những tài khoản này sau đó được sử dụng với các mục đích là thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thứ tư, lợi dụng tài khoản của người thân, bạn bè.
Lợi dụng sự quen biết hoặc giả danh nhân viên ngân hàng đang thực hiện chỉ tiêu mở tài khoản thẻ.
Cần số lượng lớn đạt thành tích tốt.
Do đó người đứng tên mở tài khoản.
Thủ đoạn thứ năm là sử dụng công nghệ cao.
Các đối tượng lừa đảo đánh cắp danh tính của một số người dùng.
Mục đích của hành động này là thu thập các video quay trực tiếp lên khuôn mặt của các nạn nhân.
Để phục vụ cho xác thực điện tử nhằm qua mặt hệ thống của các ngân hàng.
Bằng thủ đoạn này, chúng có thể tạo tài khoản theo tên một người cụ thể.
Qua đó nạn nhân chẳng hề hay biết gì về việc tạo tài khoản.
Những tài khoản ngân hàng giả nhưng mà thật này.
Sau đó được cung cấp cho phía người đã đặt mua để thực hiện theo đúng yêu cầu của bọn chúng.
Trước câu trả lời, những người bán hoặc cho thuê tài khoản của mình phải chịu rủi ro gì?
Thiếu tá Phí Văn Thanh, đại diện Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho hay.
Khi người dân cho thuê hoặc bán tài khoản ngân hàng.
Thì họ có thể gặp phải một loạt các rủi ro nghiêm trọng.
Không chỉ về mặt pháp lý mà còn liên quan đến tài chính, uy tín và an ninh cá nhân.
Như người dùng có thể gặp rủi ro pháp lý.
Theo Nghị định 143 năm 2021.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 88 năm.
Phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng những hành vi như thuê, cho thuê, mượn, cho mượn tài khoản.
Mua bán thông tin tài khoản thanh toán từ một tài khoản cho đến dưới 10 tài khoản thanh toán.
Chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Người dùng có thể bị phạt tiền từ 50 đến 100 triệu đồng về hành vi thuê, cho thuê, mượn.
Cho mượn tài khoản thanh toán, mua bán tài khoản thanh toán với số lượng từ 10 tài khoản trở lên.
Mà chưa bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thậm chí có thể bị điều tra, truy tố hành vi liên quan đến các giao dịch vi phạm pháp luật.
Ngay cả khi không tham gia trực tiếp vào hoạt động lừa đảo.
Họ vẫn có thể bị coi là đồng phạm hoặc bị coi là hành vi tiếp tay cho tội phạm.
Với các đối tượng có thể bị xử lý về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán, công khai hóa.
Trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Điều này được quy định rất rõ trong Điều 291 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2017.
Từ cảnh báo này, Thiếu tá Phí Văn Thanh khuyến cáo.
Để tránh trở thành nạn nhân của các vụ việc mua bán tài khoản ngân hàng cho mục đích lừa đảo.
Người dân có thể áp dụng 4 biện pháp phòng ngừa.
Thứ nhất, người dân cần có biện pháp bảo vệ thông tin cá nhân của mình.
Không chia sẻ thông tin tài khoản ngân hàng, dữ liệu cá nhân với bất kỳ ai.
Đặc biệt là qua số điện thoại hoặc qua mạng xã hội.
Thứ hai là cần thận trọng đề nghị kiếm tiền dễ dàng liên quan đến việc thuê, bán tài khoản ngân hàng.
Vì những đề nghị này thường là cái bẫy của các hoạt động lừa đảo.
Thứ ba, kiểm tra định kỳ, theo dõi sát sao giao dịch trong tài khoản ngân hàng.
Sử dụng các dịch vụ bảo mật do ngân hàng cung cấp như thông báo về các giao dịch bất thường.
Các giao dịch trực tuyến cần phải được nhận biết bằng sinh trắc học.
Thứ tư, người dân nếu phát hiện bất kỳ hoạt động bất thường nào liên quan đến tài khoản ngân hàng của mình.
Cần thiết phải báo ngay cho ngân hàng và cơ quan chức năng để họ kịp thời xử lý và ngăn chặn hậu quả.
Ông Thanh cũng cho hay, theo thống kê, 90% các khoản chuyển tiền liên ngân hàng dưới 10 triệu đồng.
Chỉ có 10% trên 10 triệu đồng. Do vậy cần có quy định hạn mức bằng xác thực sinh trắc học.
Khi chuyển tiền liên ngân hàng thì có thể sử dụng các hạn mức do ngân hàng quy định.
Giải pháp thứ hai, đẩy mạnh triển khai đề án 06 của chính phủ trong việc phát triển các ứng dụng.
Về dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ công tác chuyển đổi số quốc gia.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các số tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.